Thời gian gần đây, dư luận xã hội rất quan tâm tới đề xuất công hóa bốn con sông là Tô Lịch, sông Lũ, sông Xét, sông Kim Ngưu và bãi giữa sông Hồng để làm bãi đỗ xe.
Vấn đề này lại thu hút nhiều ý kiến tranh luận bởi trước đó đã có rất nhiều bài học từ việc công hóa này.
Đây là những gì còn sót lại sau khi những vi phạm tại dự án cống hóa mương Nghĩa Đô xây dựng bãi đỗ xe, đoạn từ công viên Nghĩa Đô đến sông Tô Lịch bị thu hồi.
Cả khoảng đất rộng, hiếm hoi của thành phố đang bị để trống một cách lãng phí. Nguyên nhân là bởi khu đất này đã bị sử dụng sai mục đích.
Bất cứ chỗ nào mà sông lấp đi thì mặt đất sẽ bị lấn chiếm ngay lập tức và sử dụng sai mục đích.
Cho dù là cái sông nó còn ô nhiễm thì nó vẫn là cái không gian công cộng, đương nhiên rồi.
Nhưng mà khi lấp đi thì nó còn công cộng hay không thì chúng ta thấy rằng là phần lớn là nó mất đi mà chúng ta có vẻ là rất chật vật để lấy lại cái vị thế của nó.
Theo các chuyên gia, việc cống hóa cũng không phải là giải pháp tối ưu để xử lý ô nhiễm, hơn nữa nó sẽ nảy sinh nhiều hệ lụy sau này.
Bây giờ bê tông hóa hết bề mặt, thế là nó tập trung mưa xuống bao nhiêu thì nó không thấm hay là thấm không đáng kể xuống dưới đất mà nó tập trung trên bề mặt, và như thế tức là nó diễn ra ngập lụt.
Thì rõ ràng cái lượng nước thải hay là các chất thải đấy nó vẫn như thế, nó thải ra thôi.
Thế còn nếu như mà ở cái diện tích mà nước mà để mở khi chưa mà cống hóa thì rõ ràng là nó cũng ô nhiễm, nhưng mà khi mà xử lý nó là gì, nó rất là nhanh, bởi vì người ta có thể vớt, người ta có thể là giải quyết nó bằng rất nhiều, thay vì là anh đã cống hóa rồi thì nó sẽ bị tích lũy ở trong đấy.
Việc cống hóa sông Tô Lịch, sông Lũ, sông Xét, sông Kim Ngưu thì cần xem xét một cách cẩn trọng.
Còn bãi giữa sông Hồng có chế độ thủy văn hết sức phức tạp liên quan đến toàn bộ hệ thống.
Sông ở miền Bắc.
Khống hóa ở bãi giữa sông Hồng để đỗ xe là vi phạm luật về phòng chống lụt bão, phòng chống thiên tai.
Bởi vì đỗ xe là phải kiên cố hóa bê tông, và kiên cố hóa bê tông thì nó sẽ đẩy dòng chảy vào hai bờ.
Và chính là hai bờ sẽ phải chịu.
Theo các chuyên gia, để giải quyết việc ô nhiễm, quan trọng nhất là phải xử lý triệt để từ nguồn hơn là thực hiện các biện pháp như thế này.
Sông ấy thì chỉ có cái khả năng mà.
Giảm nhẹ được cái ô nhiễm ở mức độ nhất định thôi.
Nhưng mà khi mà cái lượng chất ô nhiễm vào nhiều thì dòng sông dứt khoát ô nhiễm.
Cho nên tất cả các giải pháp dòng sông ấy là.
Hay là giải pháp mà kiểm soát ô nhiễm này bắt đầu từ kiểm soát từ nguồn.
Thay vì việc cống hóa các con sông này, đã đến lúc các cấp chính quyền cần đưa ra một chương trình hành động cụ thể.
Nhằm kiểm soát nguồn gây ô nhiễm tại các dòng sông.
Đồng thời, người dân cũng cần nâng cao ý thức, chung tay bảo vệ các con sông.